Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua ngày 4 tháng 8, trên địa bàn thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai tiếp tục xảy ra mưa lớn đã khiến cho nhiều khu vực trên địa bàn bị ngập cục bộ, sạt lở đất, đá gây ách tắc và chia cắt tạm thời đường giao thông và ảnh hưởng đến nhiều hộ dân tại địa phương.
Tại khu vực đường Điện Biên Phủ, tổ 1 phường Sapa, mưa lớn kéo dài khoảng 2 tiếng đồng hồ đã khiến phía Ta Luy Dương bị sạt lở hàng chục khối đất đá xuống đường gây ách tắc, nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông.
Do lượng đất đá lớn kết hợp với hệ thống cống không tiêu thoát nước kịp khiến cho cả tuyến đường dài gần 300 mét bị ngập trong nước. Nhiều nhà dân bị nước bùn đất tràn vào nhà gây hư hỏng nhiều tài sản có giá trị.
Ngoài ra mưa lớn gây ngập lụt cục bộ, tràn đất, đá, bùn ra đường tại các tuyến phố Nguyễn Chí Thanh, Thạch Sơn, chợ Văn Hóa thuộc khu vực tổ 2, tổ 4 của phường Sapa.
Còn tại km 1 tỉnh lộ 152, đoạn thuộc địa phận phường Cầu Mây, vào khoảng 19 h 30 phút ngày hôm qua, mưa lớn cũng gây sạt trượt gần 70 khối đất đá xuống đường làm chia cắt tạm thời giao thông.
Ngay sau khi xảy ra mưa lũ, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng máy móc kịp thời khắc phục hậu quả.
Tại Hòa Bình, do ảnh hưởng của đợt mưa lớn kéo dài, hiện tượng sạt lở đá lăn xuống đường tiếp tục xảy ra ở quốc lộ 6 và một số tuyến đường liên xã.
Đoạn qua tỉnh Hòa Bình.
Cụ thể, sáng nay tuyến đường liên xã thuộc huyện Mai Châu nối Mai Châu với hang Kia Bà Cò đã xảy ra sạt lở.
Một lượng lớn đất đá từ Ta Luy Dương trút xuống làm ách tắc hư hỏng đường.
Nhận được tin báo, công an huyện Mai Châu đã nhanh chóng có mặt phối hợp cùng lực lượng chức năng và người dân trên địa bàn, đặt cảnh báo nguy hiểm, dọn dẹp hiện trường.
Đến 9 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện điểm sạt lở tại km 146 trên quốc lộ 6 đoạn qua xã Đồng Tân, huyện Mai Châu.
Tại hiện trường, một lượng đất đá và cây bụi trên ta luy dương đã bị sạt trượt xuống quốc lộ 6.
Để cảnh báo cho người tham gia giao thông đảm bảo an toàn, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hòa Bình huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện tuần tra trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, đường liên huyện liên xã để kịp thời nắm bắt, phát hiện các điểm có nguy cơ sạt lở.
Đồng thời kịp thời làm công tác cứu nạn cứu hộ nếu có sự cố xảy ra trên tuyến.
Trước tình hình mưa lớn kéo dài gây sạt lở liên tiếp tại các tỉnh Tây Nguyên, để tiếp tục tập trung ứng phó với mưa lũ.
Sụt lún sạt lở đất, bảo đảm an toàn hồ đập, an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân. Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu như sau.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông và các địa phương khác ở khu vực Tây Nguyên tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại các công điện.

Trong đó tập trung chỉ đạo triển khai lực lượng rà soát các khu vực có nguy cơ sạt lở, sụt lún đất, kiểm tra công tác bảo đảm an toàn dân cư, an toàn hồ đập trên địa bàn.
Chủ tịch UBND tỉnh chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ nếu thiếu trách nhiệm để xảy ra sự cố mất an toàn hồ đập, gây thiệt hại tính mạng, tài sản của nhân dân và nhà nước.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phân công một đồng chí Thứ trưởng chủ trì phối hợp với các bộ Tài nguyên và Môi trường, Giao thông Vận tải, Công thương, Xây dựng, khẩn trương kiểm tra chỉ đạo công tác phòng ngừa khắc phục thiên tai tại khu vực Tây Nguyên.
Nhất là công tác đảm bảo an toàn dân cư, an toàn hồ đập, sạt lở, sụt lún đất ở các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông.
Cử chuyên gia có kinh nghiệm hỗ trợ các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông nghiên cứu đánh giá về mức độ an toàn của các hồ Đông Thanh tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nơ Tinh tỉnh Đắk Nông để có biện pháp xử lý phù hợp, đảm bảo an toàn công trình và an toàn dân cư.

Đạt đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Thời gian qua, cơ sở hạ tầng đèn chiếu sáng giao thông tại nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Đã được nâng cấp mở rộng phục vụ nhu cầu đi lại vui chơi giải trí của người dân.
Tuy nhiên, điều đáng nói là hiện nay tại một số công trình này.
Nhất là công trình thắp sáng đèn đường đã xảy ra tình trạng trộm cắp thiết bị công trình.
Gây khó khăn cho việc thi công cũng như là tiến độ bàn giao.
Những trụ đèn này mới vừa được đơn vị thi công lắp đặt gần nửa tháng nay.
Nhưng chưa đầy 500 mét đã có đến 5 trụ đèn bị kẻ gian lấy trộm dây đồng, dây điện tiếp địa.
Đáng nói, các đối tượng này còn dùng xẻng bới đất, tìm dây đồng được đơn vị thi công chôn sâu dưới đất. Đó, quá trình cái đơn vị thi công từ đầu.
Điển hình vào khoảng 4 giờ 45 phút ngày 31 tháng 7.
Tại khu vực khóm 1 phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Cảnh.
Trú tại thành phố Vĩnh Long đang dùng kìm cộng lực cắt dây đồng cáp quang chiếu sáng.
Qua làm việc, Cảnh khai nhận.
Trước đó đã điều khiển xe mô tô đến trộm dây điện trong khu công nghiệp Hòa Phú, huyện Long Hồ.
Sau đó về tới phường 3 thì tiếp tục trộm dây đồng của công trình chiếu sáng công cộng.
Và bị công an phát hiện.
Chiều cỡ 10 giờ tối tôi mới lấy xe tôi chạy lên khu Hiệp Phú.
Thấy còn dây điện tôi cắt, cắt xong rồi tôi mới quay về.
Quay về tới phường 3 thấy mấy cái đèn chiếu sáng.
Tôi mới đi vòng vòng tôi coi, thấy cộng đồng lú lên tôi mới dùng xẻng.
Tôi đào xuống rồi xong tôi lấy kéo tôi cắt.
Cắp xong tối lên lại dựa ve chai tôi bán.
Bán xong rồi tôi lấy mục đích lấy tiền.
Tiêu xài với lấy ma túy đá.
Theo công ty cổ phần công trình công cộng Vĩnh Long cho biết.
Việc mất trộm dây cáp nguồn hệ thống đèn chiếu sáng đã xảy ra tại nhiều công trình trên địa bàn.
Một số phường như là phường 1, phường 4, phường 5, Trường An, Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Tổng số dây cáp đồng và cáp treo trên không bị mất trộm từ đầu năm đến nay là hơn 1.000 mét.
Có thể thấy việc trộm thiết bị tại các công trình công cộng không chỉ gây khó khăn cho việc khắc phục.
Mà còn làm ảnh hưởng đến chất lượng công trình cũng như tiến độ bàn giao.
Qua đây cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân khi phát hiện trường hợp trộm cắp như trên.
Nên trình báo cơ quan công an gần nhất để kịp thời ngăn chặn, xử lý, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai cho biết.
Đơn vị này đang điều tra vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên, rửa tiền.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ xảy ra tại thôn 2 xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai.
Ubnd tỉnh Lào Cai và các cơ quan đơn vị có liên quan.
Căn cứ vào kết quả điều tra vào ngày 4 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với Lê Ngọc Dương, nguyên trưởng phòng quản lý khoáng sản.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai.
Hiện là Chủ tịch ubnd huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các quyết định và lệnh trên được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai phê chuẩn.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Tiến hành điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Còn tại Hưng Yên, Công an tỉnh Hưng Yên vừa thông tin kết quả điều tra ban đầu vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra từ năm 2013 đến năm 2014 tại xã Thủ Sĩ, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra từ năm 2013 đến năm 2014.
Tại xã Thủ Sĩ, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc của 6 đối tượng.
Đào Văn Tuyến, Chủ tịch ubnd xã.
Đào Văn Sĩ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Mặt trận Tổ quốc xã Thủ Sĩ.
Đào Văn Doan, Phó Chủ tịch Ubnd xã Thủ Sĩ.
Lương Công Đậu, nguyên Chủ tịch UBND xã Thủ Sĩ.
Đào Xuân Hạnh, nguyên Phó Chủ tịch UBND xã Thủ Sĩ.
Và Bùi Văn Quynh, nguyên cán bộ tài chính kế toán ubnd xã Thủ Sĩ.
Các quyết định lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Tiên Lữ phê chuẩn.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ năm 2013 đến năm 2014, các bị can trên đã lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Đã tổ chức họp bàn thực hiện việc thu tiền trái quy định của 12 hộ dân tại xã Thủ Sĩ, huyện Tiên Lữ.
Khi thực hiện việc dồn thửa đổi ruộng với tổng số tiền là 234,8 triệu đồng.
Liên quan tới ma túy.
Thưa quý vị, với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, đối tượng Võ Văn Hùng.
Trú tại thành phố Vĩnh Long vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long bắt giữ.
Vào khoảng 21 h 40 phút ngày 3 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã chủ trì phối hợp.
Phòng cảnh sát cơ động và phòng cảnh sát giao thông phát hiện Hùng và một số thanh niên khác.
Trú tại thành phố Vũng Tàu đang di chuyển bằng xe ô tô trên đường có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra xe, lực lượng công an phát hiện xe này có vận chuyển nhiều bịch ni lông.
Chứa chất màu trắng, tổng trọng lượng gần 639 gram, nghi là chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào ngày 4 tháng 8, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng.
Đã chính thức công bố nguyên nhân khiến cho mùa mưa năm nay tại tỉnh này.
Diễn biến bất thường và phức tạp, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản của nhân dân.
Từ đầu mùa mưa tới nay, tỉnh Lâm Đồng đã có 10 trận mưa lớn, một trận mưa đá.
Trận lốc xoáy, 5 vụ sạt lở đất, hậu quả làm 9 người tử vong, 4 người bị thương, hư hỏng thiệt hại.
Căn nhà. Mưa quá lớn đã làm nền đất bị yếu, là nguyên nhân dẫn tới sạt lở.
Bên cạnh đó, đất có độ dốc cao trên 25 độ chiếm 50%, kết cấu đất yếu.
Nên gây nguy cơ sạt lở đất rất cao khi xảy ra mưa lớn kéo dài.
Ngoài ra, một số địa phương chưa kịp thời giả soát các khu vực có nguy cơ sạt lở đất.
Để chủ động cảnh báo sơ tán người dân ra khỏi khu vực có nguy cơ sạt lở đất đến nơi an toàn.
Đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Nông đã có hơn 200 người dân phải di rời ra khỏi vùng ảnh hưởng.
Bởi các vết nứt, sụt lún đất. Việc đảm bảo an toàn và giữ ổn định cuộc sống của người dân.
Đang được ưu tiên hàng đầu của địa phương.
Rạng sáng ngày 2 tháng 8, tại tổ 9 phường Nghĩa Thành, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Một khối đất lớn đã sạt trượt, xô đổ một số công trình nhà ở nên gạch cũng xuất hiện các vết nứt.
Đây là lần thứ hai bà Phan Thị Quyết chứng kiến ngôi nhà của mình bị như thế này.
Mới mất nhà mất cửa xong thì chứ đang nợ trông chất rầy trong nhà được khác mấy trong nhà cũng sập mất nhà.
Ra đây ở ngay đêm lại rồi sập nữa, sập cả hai cái.
Làm gì thì làm, phải đảm bảo tính mạng người dân trên hết.
Cho nên là tăng cường công tác nắm bắt tình hình, tuyên truyền vận động người dân.
Những vùng có nguy cơ sụt lún để di dời.
Bên cạnh người thì tài sản, những tài sản mà quan trọng thiết yếu cũng đã hỗ trợ di dời được hết cho bà con.
Trước mắt, các điểm nhà văn hóa, trường học được trưng dụng làm nơi ở tạm cho bà con.
Toàn bộ lương thực, đồ dùng thiết yếu đã được chính quyền địa phương chuẩn bị sẵn sàng.
Chú này này tăng mì tôm này, sang này là tăng gạo nữa, đầy đủ.
Cơm hộp nữa, buổi sáng thì buổi sáng này là có bánh mì nữa, đầy đủ.
Quyền địa phương cũng như là các cấp huyện, tỉnh kịp thời hỗ trợ bà con nhu yếu phẩm.
Cũng như là bố trí chỗ ăn chỗ ở.
Báo cáo với các anh là hiện nay thì đời sống bà con đã đi vào ổn định.
Đối với tài sản của bà con chưa kịp di rời, chính quyền địa phương đã bố trí lực lượng trực bảo vệ 24 trên 24 giờ.
Đồng thời thành lập các tổ công tác tiến hành khảo sát, đánh giá thiệt hại, ảnh hưởng để giải quyết cả trước mắt lẫn lâu dài.